Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang đã thực hiện quyết định bắt tạm giam đối với Lê Xuân Sơn.
Trú tại thành phố Rạch Giá về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Vào chiều ngày 22 tháng 4 năm 2022, lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an thành phố Rạch Giá.
Phối hợp với công an phường An Hòa đã tiến hành bắt quả tang Sơn có hành vi tàng trữ một bịch ma túy.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của Sơn ở phường An Hòa, công an thu giữ thêm 7 bịch ma túy đá.
Tại cơ quan điều tra, Sơn thừa nhận toàn bộ hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy Sơn thực hiện một mình.
Và số ma túy trên đối tượng mua của một người phụ nữ với giá hơn 66 triệu đồng để về sử dụng.